Đang diễn biến phức tạp. Trước đó, một tài khoản Facebook đăng ảnh và bài viết lên nhóm quận Long Biên tố một vị lãnh đạo phường tại quận Long Biên vi phạm các quy định phòng chống dịch, tụ tập đánh bài cùng một số cán bộ địa chính. Bức ảnh với nội dung một người đàn ông đeo khẩu trang hở mũi.
Cầm nhiều quân bài trên tay và một sấp tờ giống tiền mệnh giá 500.000 đồng trên bàn. Trong thời gian thực hiện chỉ thị của thành phố giãn cách xã hội, chính quyền đang tập trung để ứng phó với dịch bệnh. Tuy nhiên, theo phản ánh, lúc 17 giờ ngày 7 tháng 8, ông chủ tịch phường và cán bộ địa chính lại ung dung tụ tập đánh bài tại số nhà, gây bức xúc trong nhân dân, vi phạm nghiêm trọng chỉ thị của thành phố, đề nghị các cấp chính quyền kiểm tra, xác minh làm rõ.
Người đăng tải chia sẻ, bài viết nêu trên đã bị gỡ khỏi nhóm quận Long Biên, nhưng nhiều người đã chụp được màn hình chia sẻ lại trên nhiều trang khác.
Lãnh đạo Ủy ban Kiểm tra Quận ủy Long Biên cho biết thêm, đến nay hai cơ quan vẫn đang kiểm tra, xác minh xem thông tin có chính xác hay không.
Trong thời gian điều tra, xác minh, không đình chỉ công tác đối với vị lãnh đạo phường kể trên. Sau khi có kết quả cụ thể sẽ có phương án xử lý.